Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, sau những cơn mưa đêm, lúc này miền Bắc đón tuần mới với thời tiết khá dễ chịu, trời mát.
Với mức nhiệt ngoài trời phổ biến thấp dưới 27 độ.
Trong ngày hôm nay, rãnh mây rông vẫn treo ở phía Bắc, khiến cho khu vực phía Đông Bắc Bộ trong sáng nay.
Trời vẫn có mây nhiều, trưa và chiều có nắng nhưng không mạnh.
Mức nhiệt ngày hôm nay sẽ duy trì trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, vùng áp thấp phía Tây vẫn tác động.
Nên ngày hôm nay vẫn xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt độ cao từ 34 đến 37 độ.
Về chiều tối và đêm nay, rãnh mây rông lại hạ xuống và sẽ gây mưa trở lại ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc.
Nguy cơ về lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh vẫn hiện hữu.
Với miền Trung, ngày đầu tuần mới trời lại có nắng sớm và hôm nay vẫn là một ngày nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên.
Vẫn cao từ 35 đến 38 độ.
Một số điểm thuộc vùng núi phía Tây dọc từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi do chịu ảnh hưởng mạnh từ gió phơn.
Nên nhiệt độ tiếp tục tăng cao trên 39 độ, xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Chỉ riêng khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận chịu ít tác động của thấp nóng nên nhiệt độ dịu hơn.
Trong khoảng từ 33 đến 35 độ, trời chỉ nóng cục bộ.
Ở khu vực phía Nam, nóng đã duy trì gần như suốt từ đầu tháng tới giờ và khả năng sẽ còn kéo dài đến hết tháng 4.
Nên ngày hôm nay tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ vẫn.
Là một ngày đầu tuần có nắng nóng trên diện rộng, với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Là từ 34 đến 36 độ, ở các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ từ 35 đến 37 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục có gió Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Nam mạnh cấp 5.
Còn khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa gió nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực.